Trung tâm Dự báo Khí tượng Thủy văn Quốc gia, ngày và đêm nay ở Bắc Bộ và khu vực từ Thanh Hóa đến Quảng Bình có mưa vừa mưa to, cục bộ có mưa rất to với lượng mưa phổ biến từ 30 đến 70 mm, có nơi trên 120 mm. Ở khu vực Tây Nguyên và miền Đông Nam Bộ có mưa vừa mưa to, cục bộ có mưa rất to với lượng mưa phổ biến từ 20 đến 50 mm, có nơi trên 100 mm, thời gian mưa tập trung vào chiều và đêm.
Ngoài ra, ngày hôm nay ở khu vực từ Quảng Trị đến Thừa Thiên Huế có mưa rào và dông rải rác, cục bộ có mưa to với lượng mưa từ 20 đến 40 mm, có nơi trên 70 mm, mưa dông tập trung vào chiều và đêm.
Khu vực miền Tây Nam Bộ có mưa rào và dông rải rác, cục bộ có mưa to với lượng mưa từ 10 đến 30 mm, có nơi trên 50 mm, mưa dông tập trung vào chiều và đêm.
Từ ngày mai thì mưa lớn ở các khu vực Bắc Bộ, Bắc Trung Bộ, Tây Nguyên và miền Đông Nam Bộ có xu hướng giảm dần.
Cảnh báo cấp độ rủi ro thiên tai do mưa lớn, lốc sét, mưa đá cấp 1, đề phòng nguy cơ xảy ra lũ quét, sạt lở đất tại khu vực vùng núi và ngập úng tại các khu vực trũng thấp.
Đề phòng mưa với cường độ lớn trong một thời gian ngắn có thể gây ngập úng tại các khu đô thị. Trong mưa dông có khả năng xảy ra lốc sét và gió giật mạnh.